Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, đoàn công tác của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Đắk Lắk về công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Việc thu hồi tài sản tham nhũng của tỉnh còn rất ít.
Mục tiêu của phòng chống tham nhũng là bên cạnh việc xử lý các cá nhân sai phạm.
Thì việc quan trọng là thu hồi tài sản bị tham nhũng chiếm đoạt về cho nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện tốt công tác phòng chống tham nhũng trong các cơ quan đơn vị.
Phát huy vai trò giám sát của nhân dân, đề nghị Đắk Lắk phải tăng cường vai trò của chính quyền.
Từ tỉnh đến thôn, buôn và các ngành trong quản lý, sử dụng đất.
Bên cạnh đó, Đắk Lắk cần tập trung thực hiện tốt công tác quản lý tài chính.
Đặc biệt là dòng tiền để ngăn ngừa các hình thức rửa tiền.